Công an tỉnh Thanh Hóa đang tạm giữ hình sự ba nghi phạm là Bùi Duy Tuấn, 20 tuổi, thành phố Thanh Hóa.
Lê Tuấn Phong, 35 tuổi, huyện Vĩnh Lộc và Bùi Xuân Tùng, 19 tuổi, huyện Hà Trung.
Để điều tra về hành vi giữ người trái pháp luật.
Thời gian qua ở thành phố Thanh Hóa và huyện Vĩnh Lộc có xảy ra vụ việc mua bán người, bắt giữ người trái pháp luật.
Cưỡng đoạt tài sản nhằm mục đích phục vụ kinh doanh karaoke và hoạt động mại dâm do Bùi Duy Tuấn cầm đầu.
Qua điều tra xác minh, Công an tỉnh đã làm rõ vụ việc vào ngày 14 tháng 7, Bùi Duy Tuấn và Lê Tuấn Phong.
Câu kết với một đối tượng khác ở thành phố Thanh Hóa, lừa một thiếu nữ 16 tuổi ở thành phố Sầm Sơn đưa đi làm nhân viên.
Phục vụ quán karaoke tại huyện Vĩnh Lộc. Ngày 17 tháng 7, phát hiện nạn nhân có ý định bỏ trốn.
Tuấn sai Bùi Xuân Tùng đưa em về phòng trọ đánh đập, dùng dây điện đánh, dùng băng dính chói tay chân.
Bịt miệng rồi nhốt tại phòng. Đến ngày 18 tháng 7, nhóm này tiếp tục ép buộc nạn nhân viết giấy.
Vay nợ 20 triệu đồng, bắt làm nhân viên quán karaoke trong vòng một năm. Ngày 26 tháng 7.
Lợi dụng sơ hở của Tuấn và đồng bọn, nạn nhân đã trốn thoát về địa phương.